Thanh Hóa có 954 hợp tác xã, trong đó 590 là hợp tác xã nông nghiệp.
Sau chuyển đổi theo luật hợp tác xã năm 2012, các hợp tác xã đã từng bước khẳng định là hình thức tổ chức sản xuất hiệu quả, góp phần nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Đây là hình ảnh các doanh nghiệp đang thu mua một số mặt hàng nông sản của bà con nông dân tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Giữ vai trò trung gian trong việc mua bán này là hợp tác xã nông nghiệp xã Phú Lộc, huyện Hậu Lộc.
Từ nhiều năm nay, mô hình hợp tác xã tại địa phương được bà con nông dân đặt nhiều niềm tin bởi phương châm hoạt động.
Hàng hóa sản xuất đến đâu sẽ được hợp tác xã tiêu thụ đến đó.
Thông qua các hợp đồng và cam kết rất cụ thể về việc doanh nghiệp sẽ thu mua toàn bộ các sản phẩm bà con nông dân sản xuất ra.
Các cây trồng hàng hóa đây chúng tôi đều có các hợp đồng liên kết.
Không những năm nay mà cả chục năm nay rồi. Đấy, thì cái.
Vai trò của hợp tác xã là cái cầu nối cho.
Các thành viên trong hợp tác xã tham gia sản xuất hàng hóa để nâng cao cái giá trị thu nhập trên một đơn vị diện tích cũng như là cái thu nhập cho các hộ thành viên.
Thời điểm mới chuyển đổi theo luật hợp tác xã năm 2012, phần lớn bà con nông dân chưa thực sự mặn mà tham gia.
Những năm gần đây, cùng với sự khởi sắc của vai trò hợp tác xã trong tổ chức sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Các hợp tác xã đã có thêm nhiều thành viên tham gia, kéo theo lượng vốn đóng góp tăng đáng kể.
Tại những mô hình hợp tác xã năng động hiệu quả, người nông dân giảm được nỗi lo về đầu ra cũng như sự bấp bênh về giá.
Uy tín của hợp tác xã tăng cao không chỉ trong mắt của người dân mà còn cả từ phía các đơn vị thu mua nông sản.
Có thể nói trong chuỗi mà vị trí của hợp tác xã thì giám đốc hợp tác xã hết sức là quan trọng.
Giám đốc nào sáng tạo, giám đốc nào chịu ra với thương trường tìm hiểu và có kiến thức về tổ chức sản xuất.
Thì ở đó bà con.
Đời sống được nâng lên, sản phẩm được tăng lên.
Để phát huy hơn nữa vai trò của mô hình hợp tác xã, tỉnh Thanh Hóa đang có nhiều chỉ đạo cụ thể các địa phương.
Nhanh chóng chuyển đổi về chất lượng hoạt động hợp tác xã, nâng cao vai trò người đứng đầu.
Khẳng định chỗ đứng vững chắc của mô hình hợp tác xã trong quá trình thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp.